Thông tin liên quan đến vụ giết người xảy ra vào tối ngày 7 tháng 5 trên địa bàn phường Xuân Hà.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng. Đến rạng sáng ngày hôm nay, phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố đã bắt giữ được 3 đối tượng ngoại tỉnh trong số hàng chục đối tượng tham gia gây án.
Đồng thời tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại để phục vụ công tác điều tra.
Ba đối tượng cùng chú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam gồm Lê Vũ Hoàng Tươi.
Trần Văn Sinh và Huỳnh Văn Minh Nhật. Từ tin báo về việc hai nhóm đối tượng dùng hung khí.
Truy sát lẫn nhau khiến một người tử vong, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Nhanh chóng có mặt phối hợp với công an quận Thanh Khê tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm.
Tử thi, xác định nạn nhân tử vong là một nam thanh niên 19 tuổi, trú tại phường Thanh Khê Đông.
Sau hơn một ngày truy xét, phối hợp với công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Các trinh sát đã bắt giữ Tươi, Sinh và Nhật khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở phường Xuân Thành, Đồng Nai.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã xác định rõ danh tính và tiếp tục truy bắt các đối tượng khác có liên quan.
Năm bị can vừa bị công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội khởi tố trong đường dây môi giới mại dâm.
Chứa mại dâm hoạt động liên tỉnh quy mô lớn với sự tham gia của 300 gái mại dâm thường xuyên đăng ảnh.
Mời chào khách công khai trên mạng.
Đường dây này hoạt động tinh vi, bài bản, có phân công nhiệm vụ theo từng nhóm.
Theo Công an quận Cầu Giấy, qua nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an quận đã phát hiện, lập kế hoạch bắt giữ một đường dây môi giới mại dâm quy mô lớn.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Hoàng Duy Hưng, sinh năm 1990, trú tại thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Tháng 11 năm 2022, Hưng thuê máy chủ đặt tại nước ngoài, thanh toán bằng tiền ảo.
Tiền điện tử và đặt website với nhiều tên khác nhau.
Trên các website này, Hưng có quyền cao nhất cho đăng tải hình ảnh của hàng trăm gái bán dâm cùng số điện thoại để khách mua dâm liên hệ.
Sau đó thực hiện hành vi mua bán dâm tại các khách sạn nhà nghỉ tại Hà Nội và các tỉnh thành phố khác.
Trong nước thì không có nhà cung cấp nào cho phép những cái nội dung mà đồi trụy thì phải mua máy chủ ở nước ngoài. Khi có khách gọi đến thì nhân viên trực tổng đài sẽ nhận phòng.
Khi khách đã lên phòng thì sẽ báo lại bên đầu gái để bên ấy điều hành gửi gái lên.
Để vận hành các trang môi giới mại dâm, Hưng thuê một căn nhà 5 tầng biệt lập tại xã Bá Hiến, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc để hoạt động.
Hưng ngụy trang bằng cách chỉ giao dịch bằng các tài khoản ảo, không chính chủ và liên lạc với đồng bọn.
hưng thuê một căn nhà năm tầng biệt lập tại xã bá hiến huyện bình xuyên tỉnh vĩnh phúc để hoạt động
hưng thuê một căn nhà năm tầng biệt lập tại xã bá hiến huyện bình xuyên tỉnh vĩnh phúc để hoạt động
Theo cơ quan công an, các trang website và các diễn đàn Hoàng Duy Hưng cùng đồng phạm lập ra đã thu hút gần 2 triệu lượt người tham gia với hàng trăm triệu lượt người truy cập, thu lợi bất chính khoảng 3 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã tiến hành khởi tố 15 bị can, trong đó có 9 bị can có hành vi môi giới mại dâm, 6 bị can về hành vi chứa mại dâm.
Tính chất của cái ổ nhóm sử dụng các nền tảng trang web này thì.
Nó quy mô rất lớn, vì là nó ẩn nên nó càng ngày nó càng bành trướng ra rất nhiều các tỉnh thành.
Phần lớn là xuất phát là các quận nội thành ở trên thành phố Hà Nội, sau đó thì mở rộng ra các tỉnh thành khác như Phú Quốc rồi Sài Gòn.
Các đối tượng tinh vi đến đâu thì chúng tôi vẫn có thể phát hiện ra và triệt phá đến tận gốc.
Qua sự việc này thì đề nghị người dân là nêu cao tinh thần tố giác tội phạm đến cơ quan điều tra để tiến hành triệt phá.
Tội phạm mại dâm vẫn đang diễn ra hết sức nhức nhối và phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Những hoạt động của tội phạm này đã gây ra nhiều hệ lụy cho đời sống xã hội và tình hình an ninh trật tự.
Do vậy, cùng với sự vào cuộc của cơ quan công an, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, ý thức bài trừ tệ nạn này.
Thưa quý vị, với thủ đoạn mượn danh, mạo danh cộng tác viên, phóng viên của một số báo tạp chí để đe dọa người khác chiếm đoạt tài sản.
Tám đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên khởi tố.
Các đối tượng này đã làm giả bằng cấp rồi nộp hồ sơ làm cộng tác viên, phóng viên của một số báo và tạp chí.
Sau đó tới cơ quan doanh nghiệp, tổ chức hộ kinh doanh với danh nghĩa là phóng viên, cộng tác viên của báo, tạp chí.
Để thu thập thông tin, gây sức ép tống tiền doanh nghiệp và chiếm đoạt tài sản.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa xét xử bị cáo Đặng Ngọc Hoàng Trang, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2019 đến năm 2022, Trang đã lập và làm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ du lịch và bất động sản Trang Quỳnh.
Có trụ sở ở thôn Túy Loan Đông, xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Do kinh doanh bất động sản thua lỗ nên Trang nảy sinh thủ đoạn mua bán đất ảo.
Hoặc có khả năng chuyển đổi mục đích sử dụng từ đất trồng cây lâu năm thành đất sản xuất thương mại dịch vụ.
Khiến nhiều người dân tin tưởng và chuyển tiền đặt cọc.
Cho đến thời điểm bị phát hiện, Trang đã lừa đảo hơn 4,2 tỷ đồng của hai bị hại.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Đặng Ngọc Hoàng Trang 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng kết hợp với Công an thành phố Sóc Trăng.
Vừa bắt giữ 4 đối tượng gồm Lâm Vĩnh Phúc tức Đen, Trần Thị Kim Tuyền, Nguyễn Phương Bắc và Nguyễn Thanh Tùng tức Tùng Nhện.
Đều trú trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày hôm qua, kiểm tra nhà trọ số 413/27 đường Dương Minh Quan, phường 3, thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Phúc, Bắc và Tùng đang có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại phòng trọ của Phúc. Khám xét phòng trọ của Phúc và Tùng thu giữ 108 bịch ma túy đá.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Thị Kim Tuyền nằm trên đường Võ Văn Kiệt.
Phường 2 thành phố Sóc Trăng, thu giữ thêm 6 bịch ma túy đá.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bị can bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Hoàng Sơn Nam.
Và Phạm Minh Tiến về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ đầu năm cho đến nay, hai đối tượng đã thực hiện thành công 14 vụ trộm cắp xe máy.
Trong đó có 8 vụ trên địa bàn thành phố Biên Hòa, huyện Trảng Bom, Đồng Nai và 6 vụ ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tài sản sau khi trộm cắp, Tiến và Nam giao bán trên mạng xã hội và đưa đi cầm cố tại Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại, công an đã thu hồi được 8 xe máy là tang vật các đối tượng trộm cắp trước đó.
Đối tượng Phạm Minh Tiến đang bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Mở rộng điều tra vụ án buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố 23 bị can về hành vi buôn lậu.
Cơ quan thực thi pháp luật cũng tổ chức thi hành lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với 6 bị can trong vụ án trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và tỉnh Long An, thu giữ nhiều tài liệu quan trọng.
Trước đó vào ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu.
Xảy ra tại tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng.
Có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý ở giai đoạn 1 của chuyên án 920G.
Đây là vụ án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đưa vào diện theo dõi chỉ đạo, được dư luận xã hội quan tâm.
Chuyên án 920G do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng 9 năm 2020 để đấu tranh với đường dây buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng.
Tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp trên 2.690 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ.
Tại các tỉnh thành phố phía Nam và miền Trung Tây Nguyên.
Kết thúc giai đoạn 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa ra xét xử và tuyên án đối với 74 bị cáo.